Ngày 24 tháng 5, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cho cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Các đại biểu đã nghe báo cáo tóm tắt 6 nội dung chính của Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 và 3 nghị quyết chuyên đề về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước và phát triển kinh tế tư nhân trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Trong thời gian tới, Tỉnh ủy Quảng Bình yêu cầu các tổ chức Đảng trong toàn Đảng bộ tổ chức quán triệt kết quả Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 đến mọi cán bộ, đảng viên trong cơ quan, đơn vị.
Tạo sự đồng thuận, tạo bước chuyển biến nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm 2017 và nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.